Liên quan đến vụ việc phóng viên báo Người Lao động là anh Nguyễn Văn Tuấn bị hành hung khi tác nghiệp tại khu vực BOT Trảng Bom, xã Trung Hòa, huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai.
Công an huyện Trảng Bom vừa cho biết hai đối tượng nghi vấn hành hung phóng viên Nguyễn Văn Tuấn đã đến cơ quan công an trình diện và khai nhận toàn bộ hành vi của mình.
Hai đối tượng là Lê Duy Thanh và Lê Đức Việt cùng trú tại huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai.
Theo điều tra ban đầu, vào ngày 21 tháng 2, Công an huyện Trảng Bom nhận được tin báo của anh Nguyễn Văn Tuấn, phóng viên báo Người Lao động.
Bị hai đối tượng lạ mặt chặn đường hành hung khi đang chụp hình tại giải phân cách trạm thu phí trên tuyến quốc lộ 1 thuộc xã Trung Hòa, huyện Trảng Bom.
Sau khi tiến hành xác minh, công an huyện Trảng Bom đã làm việc được với hai đối tượng Thanh và Việt.
Cả hai khai nhận vào chiều ngày 20 tháng 1 năm 2022, khi Việt đang dùng xe máy chở Thanh ngang qua khu vực phóng viên Tuấn tác nghiệp thì phát hiện bị chụp hình.
Vì nghĩ anh Tuấn chụp hình phản ánh việc cả hai không đội mũ bảo hiểm để cung cấp cho cảnh sát giao thông nên Thanh và Việt đã đến ngăn cản và hành hung, đe dọa phóng viên.
Tuy nhiên, theo như anh Nguyễn Văn Tuấn thì vụ việc anh bị hành hung là có chủ đích từ trước nhằm cản trở anh Tuấn ghi nhận phản ánh bức xúc của người dân liên quan đến giải phân cách đặt trước trạm thu phí BOT Trảng Bom.
Hiện công an huyện Trảng Bom đang tiếp tục điều tra làm rõ lời khai của các đối tượng để có cơ sở xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.